Theo báo cáo của Bộ Công Thương, ngành sản xuất da và các sản phẩm có liên quan trong 8 tháng của năm nay đã giảm 4,3%.
Kim ngạch xuất khẩu giày dép các loại 8 tháng đạt 10,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 8,6% so với cùng kỳ năm trước.
Có thể nói rằng ngành da giày túi xách Việt Nam sẽ không thể hoàn thành mục tiêu đã đề ra trước đó là đạt kim ngạch xuất khẩu 24 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Từ nay đến cuối năm, đầu ra của ngành da giày sẽ tiếp tục gặp khó khăn bởi ngành phải phụ thuộc nhiều vào khả năng khống chế dịch của Mỹ và EU.
Động lực lớn nhất cho tăng trưởng của ngành chính là Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8.